Kính chào quý vị và các bạn.
Do chịu tác động của không khí lạnh tăng cường yếu và lệch đông nên từ đêm nay trở đi.
Ở khu vực Bắc Bộ xuất hiện mưa nhỏ, mưa phùn lẫn với sương mù cùng mức nhiệt độ giao động từ 15 đến 23 độ.
Riêng khu Tây Bắc mức nhiệt có thể cao hơn.
Cần lưu ý là sương mù xuất hiện ở nhiều nơi làm giảm tầm nhìn xa đáng kể.
Đặc biệt là các tỉnh vùng núi, sương mù xuất hiện dày đặc với các cung đường gồ ghề.
Quý vị điều khiển phương tiện giao thông nên chú ý và giảm tốc độ để tránh xảy ra va chạm nguy hiểm.
Quá trình không khí lạnh tăng cường xuống cũng tác động đến thời tiết các tỉnh thành miền Trung.
Ở khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mưa nhỏ nhiều nơi và xuất hiện sương mù vào lúc sáng sớm.
Làm giảm tầm nhìn, ảnh hưởng đến các hoạt động của người dân nơi đây.
Nền nhiệt tại đây cũng giảm nhẹ, giao động từ 16 đến 23 độ, có nơi cao hơn.
Còn từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi, không khí lạnh tuy tác động yếu.
Nhưng vẫn gây mưa.
Rông ở diện giải rác cùng nhiệt độ trong ngưỡng là 19 đến 26 độ.
Phần còn lại thuộc Nam Trung Bộ ít mưa với mức nhiệt cao hơn.
giao động từ 20 đến 29 độ, có nơi vượt ngưỡng 29 độ.
Xa hơn ở phía Nam, cả hai khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Trong đêm nay cũng như là ngày mai, thời tiết phổ biến ít mưa, ban ngày trời có nắng.
Có chăng về chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai ở Tây Nguyên phổ biến trong khoảng từ 26 đến 29 độ.
Còn Nam Bộ 28 ba mươi một độ, có nơi cao hơn.
Đến với thời tiết biển, tại quần đảo Hoàng Sa có mưa rào vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc cấp 4, cấp 5, nhiệt độ 21 hai mươi sáu độ.
Còn tại quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác.
Tầm nhìn xa giảm xuống 4 mười km trong mưa.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Gió đông bắc cấp 4, cấp 5, nhiệt độ từ 24 đến 29 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây.
Có mưa, mưa nhỏ rải rác, gió đông cấp 2, cấp 3, đêm và sáng trời rét.
Nhiệt độ ngày đêm dao động trong khoảng từ 16 đến 22 độ. Chương trình An ninh 24 giờ ngày hôm nay xin được.
Kết thúc tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.